Một vụ tai nạn nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều ngày 29 tháng 9 tại địa bàn thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Khi bốn người đang trú mưa thì bị ta luy đổ sập, làm hai người chết và hai người khác bị thương phải đi nhập viện.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 13 h 30 phút cùng ngày, một nhóm 4 người đang đi xem đất tại khu vực Hố Hồng.
Phường 7 thành phố Đà Lạt thì gặp trời mưa.
Cả nhóm nép vào tròi tôn gần đó để trú mưa thì bất ngờ ta luy trên cao đổ ập xuống, vùi lấp cả bốn người bên trong.
Vụ tai nạn làm Nguyễn Thị Trang Đài, 30 tuổi, thường trú tại Krông Năng, Đắk Lắk, tạm trú tại phường 9 thành phố Đà Lạt.
Và Trần Thị Bích Huyền, 18 tuổi, ngụ tại Thái Phiên, phường 12, thành phố Đà Lạt tử vong tại chỗ.
Hai nạn nhân còn lại gồm anh Khổng Minh Phước, 31 tuổi, thường trú tại Krông Năng, Đắk Lắk, tạm trú tại phường 9 thành phố Đà Lạt.
Và Nguyễn Văn Cang, 22 tuổi, thường trú tại Crong Năng, Đắk Lắc, bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, khẩn trương đưa các nạn nhân ra khỏi vị trí sạt lở.
Chuyển hai người bị thương đi cấp cứu. Hiện nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra làm.